Trước diễn biến phức tạp của dịch COVID-19, thời gian qua tại Kon Tum đã thành lập nhiều chốt chặn tại các tuyến đường cửa ngõ vào tỉnh nhằm kiểm soát các phương tiện hành khách ra vào tỉnh, kịp thời sàng lọc và phát hiện sớm các trường hợp đi từ vùng dịch vào cư trú tại địa bàn để cách ly. Đồng thời tích cực tuyên truyền cho người dân, đặc biệt là người dân vùng đồng bào dân tộc thiểu số, hiểu về cách phòng chống dịch bệnh.
Trên quốc lộ 14, đường Hồ Chí Minh địa phận thuộc xã Đắc Man, huyện Đắk Glei, tỉnh Kon Tum, nơi tiếp giáp với tỉnh Quảng Nam, nơi có lưu lượng xe từ các tỉnh miền Trung và phía Bắc vào Tây Nguyên rất nhiều. Vì vậy, việc kiểm soát người và phương tiện qua lại tại đây đang được ngành chức năng tỉnh Kon Tum tích cực triển khai.
Chúng tôi sẽ sàng lọc được ra những đối tượng đi từ vùng có dịch về và đối tượng đi từ vùng không nguy hiểm, và để từ đó rồi để phân loại các đối tượng ra. Tỉnh Kon Tum cũng đã kích hoạt toàn bộ hệ thống các đội tuyên truyền của 10 huyện, thành phố để hướng dẫn người dân, đặc biệt là người dân vùng xa, vùng đồng bào dân tộc thiểu số cách phòng chống dịch COVID-19, bạch hầu, sốt xuất huyết, bằng nhiều hình thức tuyên truyền để người dân dễ hiểu, nắm bắt thông tin một cách rõ ràng.
Hy vọng rằng với các giải pháp đồng bộ trong công tác phòng chống dịch bệnh của tỉnh Kon Tum nói riêng cũng như các địa phương khác trong cả nước, Việt Nam sẽ sớm chiến thắng, đẩy lùi được dịch bệnh, mang lại niềm vui cho mọi nhà.